Sáng ngày 26 tháng 7, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ra văn bản thông báo để thực hiện các biện pháp kiểm soát.
Phòng chống lây nhiễm dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các sở ban ngành thuộc Ủy ban nhân dân thành phố, Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Và đề nghị các hội đoàn thể, các cơ quan trung ương, các trường đại học cao đẳng.
Cơ sở giáo dục và giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn thành phố tiếp tục thực hiện chỉ thị số 19 ngày 24 tháng 4 năm 2020.
Của Thủ tướng Chính phủ về việc tiếp tục thực hiện phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Thời hạn thực hiện quyết định trên từ 13 h ngày hôm nay, 26 tháng 7 cho đến khi có thông báo mới.